Tình của chị Tuyền. Người đàn ông này đang cấp cứu tại bệnh viện với vết thương trên cổ và bụng. Theo nhận định ban đầu của cơ quan điều tra, có thể Lên đã sát hại ba người thân của ông Hường rồi dùng dao tự kết liễu. Đại tá Phạm Minh Lũy, Phó Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau cho biết, ông đang có mặt tại nơi xảy ra vụ ba người trong gia đình tử vong nghi bị sát hại để chỉ đạo lực lượng chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Trả lời báo chí, theo lãnh đạo công an Cà Mau, bước đầu xác định nghi phạm sát hại ba người trong gia đình là NHL, 33 tuổi, được cho là sống như vợ chồng với con gái chủ nhà, nữ nạn nhân TTMT.
Nghi phạm này có dấu hiệu tự sát, bị thương nặng và đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Ông Tô Trường Sơn, Chánh văn phòng UBND huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau cho biết, cơ quan chức năng vẫn đang xác minh làm rõ thông tin nghi phạm sống như vợ chồng với nữ nạn nhân T.
Nguyên nhân xảy ra ba người cùng tử vong, cơ quan chuyên môn đang vào cuộc điều tra.
Ông Nguyễn Vương Bắc, Bí thư huyện ủy Phú Tân cho hay, vụ việc đang được công an tỉnh Cà Mau phụ trách điều tra.
Nên huyện chưa thể cung cấp thông tin cụ thể.
Trước đó vào khoảng 10 giờ cùng ngày, ông Hường về nhà thì thấy con gái và cháu ngoại 6 tuổi tử vong.
Kiểm tra xung quanh, chủ nhà phát hiện vợ là bà Nguyễn Ngọc Xứng, 58 tuổi, nằm sõng xoài.
Theo lãnh đạo công an huyện Phú Tân, thời gian gần đây, gia đình ông Hường không mâu thuẫn với hàng xóm.
Lực lượng chức năng đang bảo vệ hiện trường để cơ quan điều tra cấp tỉnh đến khám nghiệm tử thi.
Lãnh đạo công an tỉnh Cà Mau.
Đã đến hiện trường chỉ đạo điều tra vụ án.
Những tin tức mới nhất có liên quan đến vụ án này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.